Hà Nội 7.734 ca, Nghệ An 3.226 ca, Đắk Lắc 3.099 ca, Phú Thọ 3.087 ca, Yên Bái 2.998 ca, Lào Cai 2.804 ca, Bắc Giang 2.705 ca, Quảng Ninh 2.450 ca, Hà Giang 2.294 ca, Vĩnh Phúc 2.202 ca, Quảng Bình 2.030 ca, Thái Bình 1.922 ca, Lạng Sơn 1.890 ca, Bắc Cạn 1.770 ca, Tuyên Quang 1.588 ca, Sơn La 1.569 ca, Bắc Ninh 1.375 ca, Vĩnh Long 1.331 ca, Cao Bằng 1.270.
Ba ca, Bình Định 1.226 ca, Hải Dương 1.215 ca, Hà Nam 1.188 ca, Hưng Yên 1.181 ca, Thái Nguyên 1.152 ca, Cà Mau 1.135 ca, Hòa Bình 1.096 ca, Lâm Đồng 1.088 ca, Quảng Trị 1.084 ca, Tây Ninh 1.030 ca, Bình Dương 982 ca, Ninh Bình 950.
Lai Châu 937 ca, Bến Tre 911 ca, Điện Biên 854 ca, Hà Tĩnh 737 ca, Đà Nẵng 734 ca, Hồ Chí Minh 725 ca, Bình Phước 667 ca, Nam Định 616 ca, Quảng Ngãi 568 ca, Thừa Thiên Huế 555 ca, Bà Rịa Vũng Tàu 524 ca, Đắk Nông 494 ca, Thanh Hóa 482 ca, Trà Vinh 419 ca.
Phú Yên 394 ca, Hải Phòng 378 ca, Khánh Hòa 323 ca, Bình Thuận 314 ca, Quảng Nam 263 ca, An Giang 170 ca, Bạc Liêu 156 ca, Con Tum 143 ca, Kiên Giang 125 ca, Long An 120 ca, Đồng Nai 69 ca, Sóc Trăng 59 ca, Cần Thơ 48 ca, Tiền Giang 27 ca, Hậu Giang 25 ca, Ninh Thuận 23 ca, Đồng Tháp 12 ca. Ngày 1 tháng 4 năm.
Năm 2022, Sở Y tế Vĩnh Phúc đăng ký bổ sung 13.498 ca trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 sau khi rà soát bổ sung đầy đủ thông tin.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó là Hải Dương giảm 1.649 ca, Hưng Yên giảm 603 ca, Cao Bằng giảm 357 ca. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó là Vĩnh Phúc tăng 163 ca, Bình Dương tăng 155 ca và Đắk Nông tăng 68 ca. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 86.561 ca một ngày. Tình hình dịch COVID-19 tại Việt Nam. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 9.600.

Giang, Bà Rịa Vũng Tàu, Bình Định, Bình Phước, Cà Mau, Đà Nẵng, Đắk Lắk, Gia Lai, Hà Giang, Lâm Đồng, Quảng Bình, Thanh Hóa, Thành phố Hồ Chí Minh, Vĩnh Long 1 ca. Trung bình số ca tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 47 ca một ngày. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 42.526 ca, chiếm tỷ lệ 0,4% so với tổng số ca nhiễm.
tình hình dịch covid mười chín tại việt nam

trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên một triệu dân việt nam đứng thứ một trăm mười trên hai trăm hai mươi bảy quốc gia

Thêm nhiều thời gian để trở về xuất phát điểm trước khi có dịch.
Có thể thấy đối với nhiều người đã quen với những.

Theo đó, bệnh nhân sau khi khỏi COVID-19.